Thưa quý vị, sáng nay, Viện Chiến lược Chuyển đổi số, Hội Truyền thông số Việt Nam và Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Tổ chức hội thảo chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế.
Hội thảo có sự tham gia của các bệnh viện tuyến trung ương và địa phương.
Nhằm tìm các giải pháp ưu việt để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Số hóa quy trình khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng dịch vụ y tế.
Hiện nay nhiều cơ sở y tế, trong đó có Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã và đang ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo vào quy trình khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, vấn đề cốt lõi tạo nên thành công vẫn là yếu tố nguồn nhân lực.
Tại hội thảo, một số chuyên gia đầu ngành cho rằng.
Để chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế được đồng bộ.
Cần có sự liên kết giữa các cơ sở khám chữa bệnh.
Thực hiện theo mô hình chia sẻ, chuyển giao ứng dụng.
Hội thảo cũng tập trung bàn về ba cơ chế chính sách về chuyển đổi số đã được ban hành.
Trong đó, nghị quyết số 146 được xem là đòn bẩy.
Để các bệnh viện triển khai ứng dụng công nghệ và số hóa dịch vụ y tế theo hướng bệnh viện thông minh.